Người con ưu tú của Nam Bộ, một tấm lòng sắt son vì nước, vì dân.
Để kể những kỷ niệm và những điều học tập được từ một nhân cách lớn.
Một tấm lòng sắt son vì nước, vì dân như nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải.
Thì không biết bao nhiêu giấy bút, bao nhiêu lời văn cho đủ.
Chỉ có thể nói ngắn gọn rằng đó là một nhà lãnh đạo tài ba với tư duy vượt trước thời đại.
Dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm.
Một người lãnh đạo hết lòng, hết sức lo toan cho cuộc sống của nhân dân.
Một người con ưu tú của dân tộc, một đồng chí thân thương, trí tình trí nghĩa.
Và một người luôn hết lòng tri ân những thế hệ đi trước.
Hết lòng giáo dục truyền thống yêu nước và cách mạng cho các thế hệ hôm nay và mai sau.
Các báo số ra những ngày tiếp sau đó đều dành những bài viết trang trọng.
Để tri ân với cố Thủ tướng Phan Văn Khải.
Hai ngày quốc tang là những tấm lòng của cán bộ, nhân dân trên khắp cả nước.
Dành cho người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đông đảo các tầng lớp nhân dân, cán bộ chiến sĩ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Và mọi miền đất nước đã tề tiệu đông đủ từ sáng sớm trước hội trường thống nhất.
Để bày tỏ lòng tiếc thương vô hạn đối với nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải.
Người chiến sĩ cộng sản trung kiên, người lãnh đạo tài năng, tiêu biểu.
Có nhiều đóng góp cho sự nghiệp cách mạng của Đảng và Nhà nước.
Được nhân dân trong nước và thế giới kính trọng. Xin kính chào quý vị và các bạn. Chào mừng.
Quý vị và các bạn đang đến với chương trình Nhà báo và Công luận được phát sóng hàng tuần trên truyền hình Nhân dân. Thông qua chương trình thì chúng tôi sẽ phần nào giúp quý vị và các bạn có cái nhìn đầy đủ hơn về thông tin trên báo chí trong tuần qua.
Và đồng hành cùng với chương trình ngày hôm nay là nhà báo Vĩnh Quyên, Phó Tổng Giám đốc Truyền hình Quốc hội Việt Nam. Vâng, xin chào biên tập viên Thúy Quỳnh. Vâng, xin chào chị và cảm ơn chị đã dành thời gian cho Truyền hình Nhân dân. Vâng, thưa nhà báo Vĩnh Quyên, chúng ta vừa điểm lại những tình cảm.
Và những dòng xúc động dành cho cố Thủ tướng Phan Văn Khải.
Vậy với cá nhân chị, cảm xúc của chị vào lúc này như thế nào?
Khi mà nhắc đến ông, một vị thủ tướng được nhiều người đánh giá.
Là giản dị và hết lòng vì nhân dân.
Tôi nghĩ rằng là với cương vị cá nhân của tôi cũng như rất nhiều người dân Việt Nam.
Khi mà chứng kiến mà xem những cái hình ảnh đặc biệt.
Từ cái hình ảnh mà truyền trực tiếp từ thành phố Hồ Chí Minh.
Là cái lễ truy điệu của cố Thủ tướng Phan Văn Khải.
Thì thực sự đấy là một cái tâm trạng tôi nghĩ rằng rất là buồn, rất là tiếc thương.
Bởi vì như chính trong câu hỏi của chị cũng vừa nói.
Đấy là một thủ tướng mà được đông đảo dư luận đánh giá.
Là một vị thủ tướng rất giản dị, rất gần dân và cũng hết lòng với đất nước.
Tôi nghĩ là cái cảm giác đấy của tôi, cảm xúc đấy của tôi.
Cũng giống như hàng triệu người dân khác.
Trong giai đoạn đất nước bước vào thời kỳ đổi mới.
Những đóng góp của ông chắc chắn là lịch sử sẽ còn nhắc đi nhắc lại rất nhiều lần.
Vậy dưới con mắt của một người làm nghề báo.
Thì nhà báo có đánh giá như thế nào về những thành tiệu mà ông đã để lại cho chúng ta?
Trong suốt quá trình làm thủ tướng của cố Thủ tướng Phan Văn Khải?
Tôi nghĩ là để đánh giá một cách toàn diện và đầy đủ nhất.
Về những cái đóng góp của cố Thủ tướng Phan Văn Khải.
Thì tôi nghĩ rằng còn phải có rất nhiều các chuyên gia từ rất nhiều lĩnh vực.
Cũng như thậm chí của cả các nhà sử học nữa.
Nhưng với một cái góc độ quan sát của cá nhân tôi.
Mặc dù thì tôi chưa được làm việc trực tiếp với Thủ tướng lần nào.
Thế nhưng mà qua những cái khi mà xem.
Xét và qua nghề nghiệp.
Thì tôi nghĩ rằng một trong những cái mà giới báo chí cũng như những chuyên gia.
Đều phải thừa nhận theo cái đóng góp của Thủ tướng Phan Văn Khải là.
Chúng ta gọi ông là thủ tướng là một người kỹ trị mà.
Tức là đóng góp rất lớn vào cái mặt về cải cách về kinh tế.
Đặc biệt là cải cách về mặt doanh nghiệp.
Cũng như là những đóng góp lớn của ông về mặt ngoại giao.
Chỉ cần là chúng ta nghĩ một số những cái điểm mốc rất là nhỏ thôi.
Nhờ có những cái quan điểm của ông.
Tất nhiên không phải là một mình cố thủ tướng.
Mà còn nhiều các bộ phận khác nữa.
Nhưng mà luật doanh nghiệp của chúng ta là cũng đã được ra đời này.
Thế rồi Thủ tướng cũng là người rất là quan tâm và thúc đẩy.
Cũng như là có những cuộc tiếp xúc đầu tiên với cả giới doanh nhân, doanh nghiệp.
Tức ông đánh giá, tôi nghĩ rằng ông có một cái nhìn rất là thực tế.
Và đúng đắn đối với những sự đóng góp của giới doanh nhân doanh nghiệp.
Và ở cái thời điểm đấy thì tôi nghĩ rằng.
Không phải được đấy là cái lực lượng mà không phải được nhiều người đánh giá cao.
Thì Thủ tướng Văn Khải.
Cố Thủ tướng Phan Văn Khải đã đánh giá cao sự đóng góp.
Của doanh nghiệp.
Một cái ví dụ nữa chẳng hạn như là.
Hoặc ông cũng là người mà mở đường cho cái quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Mỹ.
Và ông cũng là thủ tướng đầu tiên đi sang thăm Mỹ.
Và để mở đường cho tất cả những cái về sau này của chúng ta.
Cái quan hệ, nối lại quan hệ của chúng ta với cả Mỹ.
Tôi nghĩ rằng chỉ một hai cái mốc nhỏ đấy nêu lên.
Cũng có thể thấy rằng nói thì đơn giản nhưng tôi nghĩ rằng đấy là một sự đóng góp vô cùng lớn. Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của chị ở phần đầu chương trình. Câu chuyện giải cứu nông sản lại nóng.

vâng xin cảm ơn những chia sẻ của chị ở phần đầu chương trình
Về góc độ pháp luật, nhiều ý kiến cho rằng.
Phải bổ sung trường hợp xe ưu tiên được đi ngược chiều vào cao tốc.
Trong Luật Giao thông Đường bộ 2008. Thưa nhà báo Vĩnh Quyên.
Cụm từ giải cứu nông sản hay là giải cứu củ cải là cụm từ mà chúng ta được nghe đến rất là nhiều trong tuần vừa qua. Không biết là câu chuyện này sẽ còn lặp đi lặp lại đến bao giờ, thưa nhà báo? Tôi nghĩ là sẽ còn lặp đi lặp lại rất nhiều lần. Bởi vì nếu chúng ta nhớ lại, chúng ta đã từng giải cứu lợn.
Trước nữa thì là giải cứu vải thiều.
Giải cứu nhãn, rồi giải cứu hành.
Giải cứu tỏi, giải cứu dưa hấu đúng không ạ?
Và năm nay thì chúng ta đến là giải cứu củ cải.
Và tôi nghĩ rằng cái vòng quay đấy nó cứ luẩn quẩn.
Nó vẫn cứ như thế.
Bởi vì khi chúng ta tập trung vào ăn củ cải.
Thì chúng ta lại tập trung vào giải cứu của cải thì.
Thì lại sẽ chúng ta sẽ không.
Cái dạ dày của con người nó sẽ chỉ có hạn thôi.
Cho nên khi nó ăn nhiều cái thứ này.
Thì là sẽ phải ăn giảm thứ khác.
Và khi chúng ta giải cứu được món này.
Thì món khác lại tiếp tục được giải cứu.
Và tôi nghĩ rằng cái câu chuyện giải cứu đấy.
Bản thân báo chí đã nói rất nhiều.
Nhưng mà nó vẫn nguyên như cũ.
Bởi vì tôi nghĩ rằng cái quan trọng nhất.
Là cái giải quyết cái quy hoạch.
Cái quy hoạch từ cái đầu vào đến những cái đầu ra.
Và trong khi nông dân của chúng ta là đổ củ cải đi.
Hoặc bán với giá 1.000 một củ cải.
Thì như tôi ngày hôm qua tôi mua ở siêu thị Kim Liên.
Là khi cái củ cải khô đã sơ chế.
Rồi đã gọi là sơ chế.
Nhưng thực ra chỉ là gì?
Tức là họ rửa sạch, họ trần nước sôi.
Và sau đó họ ngâm với cả một ít đường.
Một ít tỏi, một ít giấm.
Thì chị có biết là tôi mua với giá bao nhiêu không ạ?
tôi nghĩ rằng chị cũng sẽ không tưởng tượng được
Với giá 12.000 một lạng. Vâng.
mười hai một lạng trong khi đó củ cải tươi
Chúng ta vừa đổ đi cho lợn.
Và chúng ta là bán với phá giá là với giá là 1.000 đồng một cân.
Vậy câu chuyện đấy nó là gì ạ?
Đúng không ạ?
Từ chỗ cái đầu ra của nông dân đến lúc đến tay người tiêu dùng. Nó.
Nó là cả một cái khoảng cách rất là lớn.
Cái khoản chi phí rất là lớn trong đấy.
Và hai nữa thì bản thân người nông dân cũng như vậy.
Cái tự phát.
Một nhà chồng thì rất tốt.
Hai nhà, 10 nhà, một thôn trồng phải tốt.
Nhưng đến một xã, một huyện, tất cả cùng đổ xô.
Bỏ tất cả loại cây khác chỉ để trồng củ cải.
Tôi nghĩ rằng mà không hề nghĩ rằng.
Khi nó nhiều lên thì như thế nào?
Đầu ra ở đâu?
Có làm các cái gì để sấy khô.
Hoặc để bảo quản để chế biến.
Những thứ khác thôi.
Không hoàn toàn thụ động.
Phụ thuộc vào thương lái.
Thì tôi nghĩ rằng câu chuyện đấy nó sẽ tiếp diễn.
Thưa nhà báo, vụ việc xe cứu hỏa.
Bị tai nạn trên cao tốc tuần qua.
Có lẽ đây là một sự việc hết sức là hy hữu.
Và như báo chí đã đề cập là.
Chúng ta cần phải bổ sung luật.
Ngay khi mà sự cố này xảy ra.
Vậy còn quan điểm của nhà báo thì như thế nào?
Thực ra thì cái vụ tai nạn này.
Đúng như chị nói, nó rất là hy hữu.
Và cái hậu quả của nó.
Cũng rất là đáng tiếc.
Một chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã hy sinh.
Và một số những người khác bị thương.
Thì ở đây cũng từ cái câu chuyện này.
Thì chúng ta thấy rằng là các cái.
Chia ra hai luồng, bản thân báo chí.
Cũng chia ra làm hai luồng.
Và giới luật sư cũng chia ra làm hai luồng.
Để mà ngã ngũ như thế nào.
Thì tôi nghĩ rằng là cần phải có sự vào cuộc.
Của rất nhiều các bên để từ chỗ.
Mà kiểm tra lại hiện trường, xem lại, mổ lại.
Băng quay clip.
Vụ tai nạn đấy cũng như là phỏng vấn.
Các nhân chứng cũng phải đối chiếu vào các luật.
Thì tôi nghĩ lúc đấy nó mới có một cái kết luận chính xác được.
Nhưng rõ ràng từ những tranh luận đấy.
Thì chúng ta thấy rằng đúng là.
Luật về liên quan đến này dường như là.
Sẽ phải bổ sung. Bởi ví dụ như.
Chẳng hạn là trong luật chúng ta thì quy định.
Rất là rõ những cái loại xe ưu tiên và xe.
Phòng cháy chữa cháy thì được quyền ưu tiên như vậy.
Nhưng ưu tiên đến cấp độ như thế nào, đi vào.
Làn đường như thế nào, hoặc là chẳng hạn như ngay trên.
Đường đấy thì xe cao tốc nhận xe khách thì.
Được đi với tốc độ là bao nhiêu. Nếu mà.
Trong trường hợp mà khi mà có kế hoạch ưu tiên như vậy.
Nếu mà những phương án tối ưu thì phải.
Có sự thông báo với cả cảnh sát giao thông.
Của cái tuyến đường cao tốc để họ biết họ ra.
Các tín hiệu để cho các xe khác biết.
Chẳng hạn thì nó sẽ hạn chế.
Được. Còn trong trường hợp ngay như kể cả sai.
Khách đi với tốc độ cao như vậy và trong.
Một cái khoảng mưa mặc dù là.
Cái khoảng cách có thể nhìn thấy được.
Nhưng mà mưa chẳng hạn.
Thì kể cả khi có khi nhìn dữ liệu rồi.
Thì tôi nghĩ rằng với những người mà tham gia.
Giao thông có kinh nghiệm thì họ cũng nói rằng.
Với khoảng cách như vậy mà có một phanh lại.
Thì cũng cái khả năng mà có thể tránh được.
Cũng rất là ít. Đấy. Thì tôi nghĩ rằng.
Tất cả những cái để cho bên để.
Không xảy ra những trường hợp như vậy nữa thì tôi nghĩ.
Rằng phải có sự vào cuộc rất thấu đáo.
Của các bên của cơ quan cảnh sát điều tra cũng như.
Của các bên làm luật. Và một sự việc nữa.
Thì cũng thu hút được sự chú ý của.
Dư luận đó chính là vụ cháy.
Ở chung cư tại thành phố Hồ Chí Minh vừa.
Xảy ra rạng sáng ngày hôm qua khiến.
Người thiệt mạng đã một lần nữa.
Dấy lên lo ngại về hỏa hoạn tại chung cư.
Đây thì không phải là một vụ hỏa hoạn đầu tiên.
Và tôi e là có khi cũng.
Không phải là lần cuối cùng. Báo chí.
Thì đã đề cập đến vấn đề này rất là nhiều rồi.
Nhưng mà lúc này thì có lẽ là quý vị khán giả.
Của truyền hình nhân dân thì cũng rất là muốn lắng nghe.
Ý kiến của cá nhân chị về.
Thực trạng phòng cháy chữa cháy ở các chung cư hiện nay?
Tôi nghĩ rằng đúng là như chị nói.
Là cái vấn đề mà đây không phải là.
Vụ cháy đầu tiên ở chung cư.
Có rất nhiều những chung cư của chúng ta đã bị cháy.
Trong vòng vài năm trở lại đây.
Tuy nhiên cái lần này nó thực sự là.
Một cái hồi báo động khẩn cấp bởi vì con số.
Thiệt mạng quá lớn, quá khủng khiếp luôn.
Và chúng ta thấy rằng rõ ràng.
Ở đây đặt ra cái câu chuyện về bài toán.
Quản lý cái phần mà phòng cháy chữa cháy ở chung cư.
Khi mà các chung cư giao bán.
Đặc biệt là những chung cư cao tầng.
Mà đây chỉ là chung cư cao 14 tầng ạ.
Chúng ta lưu ý là chung cư cao 14 tầng.
Và khi hỏa hoạn thì cháy.
Ở tầng hầm mà vẫn có.
Những nạn nhân là chết ở tầng 12.
thì chúng ta thấy rằng cái câu chuyện nó khủng khiếp như thế nào
Trong đó chúng ta có những chung cư là.
Thậm chí đến.
Hơn 30 tầng.
Thì chúng ta nghĩ rằng khi mà nó xảy ra.
Thì nó sẽ còn khủng khiếp hơn nữa.
Và bài toán đặt ra là khi tất cả những chung cư.
Đấy khi xây dựng.
Khi mà làm giấy phép để đầu tư xây dựng.
Thì đều có các phần liên quan tới phần phòng cháy chữa cháy.
Nhưng vấn đề là.
Có rồi nhưng mà hoạt động.
Quản lý nó ra như thế nào.
Nó vận hành ra sao, đấy lại là một câu chuyện khác.
Và theo như những gì mà truyền hình Quốc hội.
Chúng tôi làm.
Tại hiện trường ngày hôm qua.
Thì đã phỏng vấn một số những nhân chứng.
Thì họ đều nói rằng là họ không nghe thấy.
Hồi chuông báo động, họ không nghe thấy chuông.
Chuông chuông báo động về cứu hỏa là cái thứ nhất.
Và cũng có nhiều nguồn tin thì cho rằng là.
Ngay buổi chiều hôm thứ.
Là đã có một cuộc họp đối thoại.
Giữa ban quản lý trung cư và.
Những người dân thì trong đó có những người dân họ đã.
Phản ánh là.
Họ đã nhìn thấy có những bảo vệ.
Hút thuốc ở dưới hầm xe này, có những cái.
Trong cầu thang máy thì chuông chuông chuông báo động.
Khẩn cấp thì không liên lạc được.
Và rất là đáng tiếc là cuộc họp đối thoại đấy.
Vừa mới diễn ra chiều hôm trước thì dạng.
Sáng ngày hôm sau là chính tại chung cư đấy.
Là cái tai nạn đã xảy ra thì chúng ta thấy rằng cái.
Cái câu chuyện quản lý và chắc chắn.
Rằng khi nói riêng ở vụ cháy này.
Thì khi mà có.
Số người thiệt mạng nhiều như vậy thì chắc chắn.
Nó sẽ đơn thuần nó.
Nhiều khả năng tôi nghĩ rằng sẽ phải khởi tố.
Khi mà có đủ các chứng cứ để.
Chứng tỏ rằng cái hệ thống hoạt động.
Về phòng cháy chữa cháy của trung cư không tốt.
Hoặc là có những cái cảnh báo.
Anh không lắng nghe. Và một cái điểm.
Nữa cũng một phần nữa là cái phần.
Kỹ năng tự thoát hiểm của những người dân.
Tôi nghĩ rằng cũng vẫn phải liên tục.
Liên tục phải đào tạo. Bởi vì.
Là có những cái trường hợp như chúng tôi.
Làm phóng sự vừa rồi đấy.
Thì có thể thấy rằng là.
Cái lượng người mà trong cái vụ.
Mà hỏa hoạn sáng hôm qua thì lực lượng.
Phòng cháy chữa cháy đã làm rất là tốt.
Dập cháy rất nhanh, nhưng đa phần.
Nạn nhân lại chết là chết vì khói ngạt.
Xin cảm ơn những chia sẻ của nhà báo Vĩnh Quyên.
Tại buổi làm việc với Sở Giao thông Vận tải.
Thành phố Đà Nẵng vào sáng ngày 20 tháng 3.
Liên quan đến vấn đề xây dựng.
Văn hóa giao thông tại địa bàn.
Bí thư Thành ủy Đà Nẵng Trương Quang Nghĩa nói.
Trước hết là phải xây dựng văn hóa.
Cảnh sát giao thông. Cảnh sát giao thông nghiêm túc.
Cảnh sát giao thông có hình ảnh đẹp.
Thì chẳng có người dân nào muốn vi phạm.
Tại cuộc họp kiểm điểm tiến độ.
Triển khai dự án đầu tư xây dựng.
Cao tốc Bắc Nam phía Đông giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Ngày 20 tháng 3, Bộ trưởng Giao thông.
Vận tải Nguyễn Văn Thể khẳng định.
Việc giao các dự án thành phần để xây dựng.
Cao tốc này sẽ được bộ thực hiện công tâm.
khách quan, không có chuyện xin cho.
Những ban quản lý dự án ít việc.
Nhưng điều hành chậm chạp, Bộ Giao thông.
Sẽ thu hồi dự án và kỷ luật lãnh đạo.
Đối với các dự án cao tốc Bắc Nam.
Ban nào được giao nhiệm vụ phải bảo đảm.
Tiến độ, gói thầu chậm sẽ chậm luôn.
Liên quan đến vụ cháy.
Ở trung cư Carina Plaza.
Phường 16, quận 8, tp hcm.
Vào ngày 23 tháng 3.
Khiến hơn 10 người chết, hàng chục người bị thương.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Nguyễn Thành Phong yêu cầu kiểm tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ cháy khiến 13 người chết.
Phòng cháy chữa cháy quận 8.
Nói một năm kiểm tra hai lần.
Về công tác phòng cháy chữa cháy của trung cư trên.
Tuy nhiên, sáng nay tôi đến hiện trường.
Thì người dân nói họ không nghe thấy tiếng chuông.
Với những góc nhìn khác nhau, những khía cạnh.
Đề cập khác nhau thì báo chí tuần qua đã giúp.
Quý vị và các bạn có cái nhìn đa chiều.
Về các vấn đề. Tuy nhiên, nhìn nhận vấn đề.
Thế nào, điều đó tùy thuộc vào cách tiếp cận.
Của mỗi quý vị khán giả. Đến đây thì.
Chương trình Nhà báo và Công luận tuần này cũng xin được kết thúc.